Khó khăn là việc làm thường xuyên của cô và thầy nơi đây. Tuy nhiên, việc hỗ trợ kinh phí học tập cho học sinh nghèo hay tăng gia sản xuất, phụ giúp phụ huynh trang trải cuộc sống để chăm lo cái ăn, cái học cho các em lại là điều vượt quá khả năng.
Chính vì vậy, việc phối hợp và trợ giúp của lực lượng biên phòng đóng chân trên địa bàn là rất quan trọng.